Xin kính chào quý vị khán giả, bây giờ là bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Bích Hạnh.
Phó Cục trưởng Cục Thuế tp Hcm. Cùng bị khởi tố với bà Hạnh còn có một số người khác.
Đây là diễn biến mới nhất trong quá trình điều tra bổ sung vụ án lừa đảo lạm dụng chức vụ, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Sản xuất hàng giả, buôn lậu, nhận hối lộ xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam liên quan đến công ty Thủ Đức House.
Bà Hạnh bị điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo Điều 219 Bộ Luật Hình sự. Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Còn tại Bạc Liêu, khi đang nhận hối lộ, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu Châu Văn Mỹ.
Đã bị cơ quan điều tra.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt quả tang.
Cụ thể vào tối ngày 11 tháng 11, khi đang nhận hối lộ của một phụ nữ tại khách sạn trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Châu Văn Mỹ đã bị bắt quả tang.
Được biết, ông Mỹ yêu cầu nữ bị can trong vụ án hình sự trộm cắp tài sản phải quan hệ tình dục.
Và đưa 100 triệu đồng thì sẽ cho hưởng án treo.
Thông tin về vụ việc đã được Chánh án Tòa nhân dân tỉnh Bạc Liêu xác nhận.
Liên quan đến vụ án hủy hoại rừng xảy ra vào năm 2021.
Tại huyện Sơn Hòa của tỉnh Phú Yên.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố bắt tạm giam và khám xét chỗ ở.
Đối với Phan Thanh Hân chú tại huyện Tuy An.
Theo điều tra, Hân đã thuê nhiều nhân công mang theo công cụ máy móc đến khu vực thuộc khoảnh 3, tiểu khu một trăm.
Ở xã Sơn Long, huyện Sơn Hòa để phát dọn đốn hạ hàng loạt cây rừng tự nhiên.
Sau đó thì đốt khu vực rừng đã chặt phá, chuẩn bị trồng keo.
Kết quả giám định cho thấy tổng diện tích rừng Hân chủ mưu chỉ đạo hủy hoại là 1,9 hectare.
Loại rừng tự nhiên, thiệt hại về lâm sản và môi trường hơn 253 triệu đồng.
Được biết Hân từng nhiều lần bị xử phạt hành chính, phạt án tù treo.
Về các hành vi liên quan đến khai thác bảo vệ rừng.
Chiều nay thì một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14.
Đoạn qua huyện Đồng Phú của tỉnh Bình Phước khiến một người tử vong.
Vào khoảng 13 giờ chiều nay thì ông Nguyễn Văn Dần.
Trú tại thành phố Đồng Xoài, điều khiển xe máy từ thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Đắk Nông.
Và đã xảy ra va chạm với xe ba gác.
Cú va chạm mạnh khiến ông Dần ngã vào lề đường và tử vong sau đó.
Đang nói sau tai nạn thì tài xế xe ba gác tiếp tục điều khiển xe rời khỏi hiện trường.
Hiện cơ quan chức năng đang truy tìm chiếc xe ba gác.
Đồng thời khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ tai nạn.
Để chủ động trong việc phát hiện xử lý các hành vi vi phạm giao thông.
Cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tăng cường ra soát các điểm có nguy cơ phát sinh hành vi đón trả khách không đúng.
Như các cây xăng, cửa hàng khu vực bến xe miền Đông cũ, ngã tư Thủ Đức, bến xe An Sương, bến xe miền Tây.
Cùng với công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Nhiều tổ cảnh sát giao thông đã được triển khai phối hợp với thanh tra giao thông vận tải.
Lập kế hoạch chuyên đề tập trung xử lý tình trạng lập bến bãi và điểm đón trả khách không đúng quy định.
Cùng với đó thì các thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, nhất là hệ thống giám sát trật tự an toàn giao thông.
Trên các tuyến cửa ngõ, tuyến quốc lộ trọng điểm và khu vực đô thị cũng được tăng cường để giám sát phát hiện vi phạm.
Liên quan đến việc tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài.
Vào ngày hôm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục thông tin về việc phê duyệt hồ sơ theo quy định.
Cụ thể thì Bộ đã hướng dẫn các đơn vị tổ chức cơ sở liên kết tổ chức thi khẩn trương hoàn thiện hồ sơ để thẩm định, phê duyệt.
Sau khi tiếp nhận hồ sơ đầy đủ thì Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ ưu tiên tập trung xử lý nhanh chóng, phê duyệt.
Tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ, đặc biệt là chứng chỉ IELTS trong một vài ngày tới.
Tại Phnom Penh, Campuchia, tiếp tục chương trình làm việc trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 40 và 41.
Và các hội nghị cấp cao liên quan, lãnh đạo các nước ASEAN và đối tác đã tham dự hội nghị cấp cao ASEAN cộng 3.
Với Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tham dự hội nghị.
Tại hội nghị cấp cao ASEAN Cộng 3 lần thứ 25, các lãnh đạo đánh giá cao tầm quan trọng của hợp tác ASEAN Cộng 3.
Nhân kỷ niệm 25 năm thành lập trong năm 2022, đóng góp tích cực cho hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tại Đông Á.
Hoàn ngành kết quả triển khai đáng khích lệ của kế hoạch hợp tác ASEAN cộng 3 giai đoạn 2018-2022.
Với gần 600 dự án trên tất cả các lĩnh vực.
Các lãnh đạo ASEAN cộng 3 nhấn mạnh cần phối hợp triển khai hiệu quả kế hoạch giai đoạn mới 2023-2025.
Nhấn mạnh tiếp tục phối hợp kiểm soát hiệu quả đại dịch.
ASEAN cùng các đối tác nhất trí thời gian tới cần tập trung thúc đẩy mở cửa thị trường, sớm nối lại hoàn toàn giao thương.
Thúc đẩy tự do hóa thương mại, tạo thuận lợi cho hợp tác kinh tế thương mại tiếp tục phát triển mạnh mẽ hơn thời gian tới.
Đồng thời mở rộng hợp tác trên các lĩnh vực hướng tới phát triển bền vững và tăng trưởng xanh.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đồng ý khởi động định hướng hợp tác ASEAN cộng 3 thời gian tới.
Theo ba trụ cột một cách thiết thực, hiệu quả.
Thủ tướng nhấn mạnh xây dựng và thực hiện Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Đã mang lại hiệu quả thiết thực cho ASEAN cộng 3, cần làm sâu sắc hiệu quả hơn hiệp định này.
Và nhất trí thành lập Ban thư ký RCEP, đồng thời đề nghị thúc đẩy hợp tác phát triển hạ tầng, nguồn nhân lực, giao lưu nhân dân và hợp tác lao động.
Về phía Việt Nam, Thủ tướng cam kết làm hết sức mình để các nước ASEAN cộng 3 được ổn định, hòa bình và thịnh vượng.
Nhân dân các nước trong khu vực sống ấm no, hạnh phúc, không bỏ ai ở lại phía sau.
Đề nghị các nước ASEAN cộng 3 cần tiếp tục phát huy tinh thần đối thoại thẳng thắn, hợp tác chân thành, láng giềng hữu nghị, lợi ích hài hòa, rủi ro chia sẻ.
Góp phần tạo dựng cạnh tranh lành mạnh dựa trên luật lệ, giảm thiểu mâu thuẫn, ngăn ngừa xung đột.
Sáng nay 12 tháng 11 tại Hà Nội, Trung đoàn đặc nhiệm Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy các trung đội và ra mắt hai trung đội đặc biệt tinh nhuệ.
Tại buổi lễ, Thiếu tướng Trần Hải Quân, Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã trao quyết định.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy các trung đội thuộc trung đoàn đặc nhiệm.
Theo đó, trung đoàn đặc nhiệm có trách nhiệm thường xuyên luyện tập, sẵn sàng cơ động chiến đấu.
Nhằm ngăn chặn, chấn áp kịp thời các hoạt động bạo loạn, khủng bố, ám sát, bắt cóc con tin là đối tượng cảnh vệ.
Và các loại tội phạm khác xảy ra trong địa bàn khu vực bảo vệ theo lệnh của Bộ trưởng Bộ Công an và Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Những cán bộ, chiến sĩ được lựa chọn tham gia hai trung đội này đều là các đồng chí có bản lĩnh chính trị, gan dạ, dũng cảm.
Được đào tạo chuyên sâu về kỹ, chiến thuật đặc biệt, chiến thuật đặc nhiệm, có sức khỏe, có năng khiếu, đáp ứng các khung tiêu chuẩn, tiêu chí bố trí cán bộ chiến sĩ đặc nhiệm của các đại đội đặc nhiệm.
Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Trần Hải Quân, Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh vệ yêu cầu cán bộ chiến sĩ trung đoàn đặc nhiệm phải nhận thức sâu sắc về tình hình, nhiệm vụ.
Và những khó khăn, thách thức đang tác động trực tiếp đến công tác cảnh vệ, tuyệt đối không được chủ quan, mất cảnh giác, không ngừng rèn luyện, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao, phấn đấu thực hiện thắng lợi nghị quyết của Đảng ủy, Bộ Tư lệnh, xây dựng trung đoàn đặc nhiệm cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Thưa quý vị.
Việt Nam đang trong giai đoạn chuyển đổi số, đổi mới căn bản toàn diện hoạt động quản lý, điều hành của chính phủ, hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp, phương thức sống làm việc của người dân.
Để phát triển môi trường sống an toàn, nhân văn rộng khắp thì quá trình này phải gắn liền với hoạt động đảm bảo an toàn số.
Trong đề án 06, vấn đề này thì cũng được đặc biệt quan tâm với quan điểm chỉ đạo đó là việc kết nối, tích hợp, khai thác cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư phải đi đôi với việc đảm bảo an toàn, an ninh thông tin trên môi trường số.
Quan điểm này thì cũng được Bộ Công an bám sát trong suốt quá trình thu thập, xây dựng, khai thác và ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Tiểu mục đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp ngày hôm nay thì sẽ có những phân tích cụ thể về nội dung này qua phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.
Thưa quý vị khán giả, tài khoản định danh điện tử có thể được hiểu là ví giấy.
Tờ điện tử là phương thức quản lý thông tin thẻ căn cước và nhiều giấy tờ tùy thân của công dân.
Với mỗi công dân thì đây là những thông tin cá nhân quan trọng. Vì vậy mà Bộ Công an đã áp dụng nhiều biện pháp bảo mật, luôn cập nhật thường xuyên cho hệ thống định danh điện tử quốc gia để đảm bảo an toàn dữ liệu cho công dân.
Các dữ liệu trong suốt quá trình giao dịch cũng được bảo vệ qua nhiều lớp bảo mật và mã hóa bằng các thuật toán tiên tiến.
Theo đó, tài khoản định danh điện tử của công dân chỉ có thể đăng nhập trên.
Một thiết bị duy nhất tại một thời điểm.
Chỉ khi công dân đăng ký truy cập vào ứng dụng VNEID.
Các thông tin mới hiển thị.
Các dữ liệu về định danh điện tử không được lưu trữ trên thiết bị nên khó truy cập vào thiết bị để đánh cắp thông tin.
Khi cán bộ chức năng yêu cầu kiểm tra giấy tờ của công dân thì phải được sự cho phép mới có thể xem được thông tin.
Các bên thứ ba như ngân hàng, ví điện tử, y tế, bảo hiểm, hệ thống dịch vụ công.
Muốn sử dụng dữ liệu của công dân.
Phải được sự đồng ý.
Của chủ tài khoản.
Ngoài ra, thông tin công dân sẽ được đăng ký số và được mã hóa.
Hệ thống của các bên thứ ba khi kết nối với hệ thống định danh, xác thực điện tử.
Đều phải được xác thực bảo mật.
Dữ liệu mã hóa cộng với giải pháp bảo mật ở mức độ cao.
Nên có thể ngăn ngừa xâm nhập, đánh cắp thông tin cá nhân.
Vâng, thưa quý vị, như vậy là người dân hoàn toàn có thể yên tâm giao dịch.
Và sử dụng các tính năng khác trên ứng dụng định danh điện tử quốc gia.

Đảm bảo an toàn, bảo mật thông tin.
Và để cung cấp những thông tin cụ thể hơn về vấn đề này.
Thì ngày hôm nay chúng tôi đã mời đến trường quay Đại úy Vũ Tiến Dũng.
Đến từ Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Để cùng nhau bàn luận sâu về vấn đề này.
Vâng ạ, lời đầu tiên thì xin được cảm ơn Đại úy Vũ Tiến Dũng.
Đã đến với truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Thưa đại úy, xác thực và định danh điện tử thì đang dần đi vào cuộc sống.
Và người dân cũng như doanh nghiệp thì cũng đang được thụ hưởng.
Rất nhiều tiện ích này ngay từ bây giờ rồi.
Vậy thì có một điều ở trên không gian mạng mà người dân vẫn còn băn khoăn.
Đó chính là việc bảo mật thông tin.
Vậy thì Bộ Công an cho đến thời điểm này.
Thì đã có những cái biện pháp như thế nào để đảm bảo yếu tố này?
Bộ Công an trong quá trình xây dựng hệ thống định danh điện tử VNeID.
Thì chúng tôi luôn quan tâm đến cái vấn đề bảo mật an toàn thông tin cho người dân.
Thì để thực hiện việc này thì chúng tôi cũng xác định.
Là từ các cái quy trình người dân đăng ký.
Đến các phương tiện sử dụng.
Đến hệ thống là chúng tôi cũng đặc biệt quan tâm.
Đảm bảo làm sao cái việc an toàn thông tin đặt lên hàng đầu.
Như người dân cũng đã biết.
Quy trình đăng ký là chặt chẽ.
Và phải đúng người có nhu cầu thật sự mới có thể đăng ký được.
Kể cả người khác biết thông tin mà muốn đăng ký cũng không thể đăng ký được.
Về mặt kỹ thuật hệ thống thì chúng tôi đã thiết kế hệ thống đảm bảo an ninh an toàn mức độ 4.
Và luôn có một bộ phận kỹ thuật duy trì vận hành theo dõi.
Để đảm bảo phòng tránh những cuộc tấn công, ngăn chặn kịp thời.
Vậy thì công tác con người thì sao ạ?
Việc chúng ta sẽ đào tạo tập huấn cho đội ngũ cán bộ các cấp.
Để triển khai thực hiện đề án 06.
Cũng như là cái việc mà tuyên truyền cho người dân về công tác bảo mật thông tin.
Thì đang được triển khai như thế nào?
Về vấn đề con người thì chúng tôi cũng luôn xác định.
Con người là khâu then chốt nhất trong việc đảm bảo an ninh an toàn thông tin.
Định kỳ thì tôi cũng có luôn có tổ chức các lớp đào tạo.
Để cho những cán bộ thực hiện công tác này.
Luôn cập nhật những cái bảo mật mới nhất.
Cũng như là những cái phương thức để đảm bảo an toàn thông tin mới nhất cho hệ thống.
Cán bộ công an địa phương cũng đã hướng dẫn để người dân hiểu.
Trong quá trình sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Không chụp ảnh, không đăng tải những thông tin cá nhân của bản thân.
Đưa lên mạng xã hội, nhất là việc chụp.
Chụp lại ảnh QR để đưa lên mạng xã hội.
Tài khoản định danh điện tử thì sẽ tích hợp rất là nhiều thông tin cá nhân.
Là bảo hiểm y tế, là bảo hiểm xã hội.
Và sau đó tiến tới sẽ là những thông tin về thuế, về ngân hàng.
Rồi thẻ công chức viên chức.
Nói một cách dễ hiểu là các thông tin về dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì sẽ được kết nối liên thông với nhiều bộ ngành khác nhau.
Vậy thì xin đồng chí cho biết là.
Giữa các bộ ngành thì đã có những cái triển khai những cái biện pháp như thế nào?
Để đảm bảo bảo mật thông tin, đảm bảo an toàn an ninh thông tin?
Về cái việc mà các cái bộ ngành có thể kết nối với hệ thống.
Thì chúng tôi cũng đã có quy định là.
Về mặt thiết kế hệ thống là phải chạy trên cái đường mạng riêng của chính phủ.
Ngoài ra thì để kết nối vào trong hệ thống dân cư.
Bộ ngành cũng phải đảm bảo cái hệ thống của các đơn vị đấy.
Và chúng tôi cũng thường xuyên kiểm tra an ninh an toàn.
Khi nào đạt đủ điều kiện thì mới có thể kết nối được vào trong hệ thống dân cư để khai thác.
Thì các cái bước để thực hiện thì chúng tôi cũng đảm bảo tuân thủ chặt chẽ.
Theo đúng như yêu cầu về đảm bảo an ninh an toàn thông tin.
Cho nên người dân cũng yên tâm với việc các bộ ngành khai thác cái thông tin này.
Vâng ạ, một lần nữa thì xin được cảm ơn Đại úy Vũ Tiến Dũng đã đến với truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Và có những chia sẻ vô cùng hữu ích vừa rồi.
Thưa quý vị khán giả, từ ngày 20 tháng 10 vừa qua.
Tài khoản định danh điện tử của cá nhân ở mức độ 2.
Thì có giá trị tương đương như là thẻ căn cước công dân trong thực hiện các giao dịch.
Người dân thì đã bắt đầu được hưởng những lợi ích từ xác thực và định danh điện tử.
Cùng với ứng dụng VNeID.
Trong quá trình sử dụng thì mỗi người dân cũng phải tự nâng cao nhận thức.
Và chủ động thực hiện các biện pháp để đảm bảo an toàn cho thông tin cá nhân của mình.
Và đây là yếu tố hết sức quan trọng cũng như là điều kiện tiên quyết cho mỗi công dân số.
Đã kích hoạt thành công tài khoản định danh điện tử mức độ 2 từ vài tháng nay.
Chị Nguyễn Thị Huyền rất yên tâm về tính bảo mật của ứng dụng VNEID.
Khi đăng ký.
Ứng dụng yêu cầu mật khẩu có độ phức tạp cao.
Có thể sử dụng xác thực bằng nhận dạng khuôn mặt và bảo mật nhiều lớp.
Mình cảm thấy yên tâm.
Thứ nhất là nó là ứng dụng của Bộ Công an.
Thì những cái thông tin của mình được bảo mật ở trong cái ứng dụng này.
Được bảo mật rất là an toàn, rất là nhiều lớp.
Mình sẽ không chia sẻ các cái tên đăng nhập cũng như là cái password của mình cho bất cứ một ai.
Và tất cả các cái thông tin này thì đặc biệt là mình không nên chia sẻ trên các trang mạng xã hội.
Theo các chuyên gia an ninh mạng.
Để đảm bảo an toàn cho tài khoản định danh điện tử.
Bên cạnh việc không chia sẻ thông tin tài khoản cho người khác.
Người dân cần thường xuyên cập nhật thông tin về ứng dụng.
Để nắm được các hướng dẫn an toàn bảo mật.
Đặc biệt, chú ý đăng xuất tài khoản sau khi sử dụng.
Bản thân người dùng trong cái trách nhiệm cá nhân của mình.
Thì cũng cần phải nhận thức được rằng là.
Việc giữ và đảm bảo an toàn cái thông tin cá nhân của mình.
Bằng việc chúng ta không chia sẻ các thông tin đó.
Trên không gian mạng.
Hoặc là chúng ta không vô tình làm lộ lọt các thông tin đó.
Để cho các cái bên thứ ba họ có thể lấy được các thông tin đó.
Và họ lợi dụng.
Chúng ta tức là thường xuyên là không đăng xuất khỏi các cái ứng dụng.
Mà mình đang truy cập.
Như vậy thì các cái dữ liệu khi mà nó vẫn đang chạy.
Và nó vẫn đang được truy cập vào trên cái nền tảng.
Trên thiết bị của cá nhân.
Thì rất có thể là sẽ có một cái ứng dụng.
Hoặc cái mã độc nào đấy nó có thể lấy cắp được các thông tin.
Ngoài ra thì cái việc là có thể là mượn điện thoại.
Hoặc là người khác có thể truy cập vào cái điện thoại đó.
Thì họ có thể lấy được các cái thông tin.
Mà hiện tại cái ứng dụng nó đang chạy.
Nó vẫn đang hoạt động.
Các ứng dụng độc hại vô tình được cài đặt trên điện thoại.
Khó có thể truy cập vào thiết bị.
Để lấy cắp thông tin.
Tuy nhiên, để bảo vệ thiết bị của mình.
Người dân cũng không nên cài đặt các ứng dụng lạ.
Thời gian qua, lực lượng công an.
Cũng đã tích cực hỗ trợ, hướng dẫn người dân.
Cài đặt và sử dụng ứng dụng VNeID.
Trong đó cũng tuyên truyền.
Để người dân nâng cao nhận thức.
Trong việc bảo mật và đảm bảo an toàn thông tin.
Về nhiều thứ, nhưng mà bên cạnh đó thì là nếu như từ lứa tuổi chị mà trở lên thì về công nghệ số thì có thể là rất là thông thoáng. Thế nhưng mà bên cạnh đấy thì vẫn có các đồng chí công an hỗ trợ kịp thời và chúng tôi cũng đang làm quen dần với cái công nghệ số. Tôi tin tưởng vào công tác bảo mật của công an.
Của an ninh, về cái an ninh mạng cũng như là về cái bảo mật của thông tin của tôi.
Trường hợp người dân bị mất điện thoại.
Đang sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Thì cần liên hệ cơ quan công an.
Hoặc hotline 1900.
Để được hỗ trợ khóa tạm thời tài khoản.
Trường hợp công dân đăng nhập vào thiết bị mới.
Hệ thống sẽ có cảnh báo.
Và gửi mã xác thực về ứng dụng.
Đã cài đặt trên thiết bị cũ.
Công dân nhập mã này để xác thực.
Sau khi hoàn tất thủ tục đăng nhập trên thiết bị mới.
Thì tài khoản.

Xuất trên thiết bị.

Thưa quý vị khán giả.
Ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử.
Có ý nghĩa rất quan trọng.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Và chuyển đổi số quốc gia.
Mang lại nhiều lợi ích trước mắt và lâu dài.
Xây dựng chính phủ điện tử.
Hướng đến chính phủ số.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn ba mươi
Song việc này.
Chỉ có thể được thực hiện một cách hiệu quả.
An ninh, an toàn thông tin được đảm bảo.
Trong khi thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo.
Tin tặc, tội phạm công nghệ cao.
Thì ngày càng tinh vi và phức tạp.
Thì mỗi người dân càng phải có ý thức.
Tự bảo vệ mình trong môi trường số.
Như bảo vệ mình trong môi trường thực.
Và bảo vệ tài sản vô hình của mình.
Như thông tin cá nhân.
Như bảo vệ những tài sản hữu hình khác.
Và hy vọng phần trình bày của tôi ngày hôm nay.
Đã giúp quý vị có những hiểu biết rõ hơn.
Về bảo vệ tài khoản định danh cá nhân của mình.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Trong phần tiếp theo của chương trình, các đối tượng tội phạm.
Tàng trữ, chế tạo, sử dụng vũ khí nóng vẫn tiềm ẩn nhiều phức tạp, gây khó khăn cho lực lượng công an khi đấu tranh bắt giữ. Đối tượng tấn công bằng dao tại Bruxelles, Bỉ hôm 10 tháng 11 là phần tử cực đoan và rối loạn tâm thần. Tin an ninh trật tự.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Bích Hạnh.
Phó Cục trưởng Cục Thuế tp Hồ Chí Minh.
Cùng bị khởi tố với bà Hạnh.
Còn có một số người khác.
Đây là diễn biến mới nhất.
Trong quá trình điều tra bổ sung vụ án.
Lừa đảo, lạm dụng chức vụ vận chuyển.
Trái phép tiền tệ qua biên giới.
Sản xuất hàng giả, buôn lậu, nhận hối lộ.
Xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh phía Nam.
Liên quan đến công ty Thủ Đức House.
Bà Hạnh bị điều tra về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Theo điều 219 Bộ luật Hình sự.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn.
Các quyết định và lệnh nêu trên.
Công an thị xã Hòa Thành của tỉnh Tây Ninh.
Vừa tạm giữ hình sự 11 đối tượng.
Cùng chú tại tỉnh Tây Ninh.
Để điều tra làm rõ về hành vi.
Cố ý gây thương tích.
Quá trình điều tra ban đầu xác định trước đó.
Nguyễn Trần Phước Tâm nợ tiền của.
Tên Quan Nhị Kha không rõ lai lịch.
Nên Kha nhờ cháu của Kha hẹn Tâm.
Ra giải quyết mâu thuẫn tại khu vực cầu K.
13 huyện Dương Minh Châu.
Vào tối ngày 6 tháng 11, Tâm rủ thêm.
Nhóm bạn của mình khoảng 14 người.
Chuẩn bị hung khí, mua xăng về làm bom xăng.
Trên đường đi thì tìm nhóm của.
Cháu của Kha thì nhóm của Tâm.
Gặp một nhóm đang chạy ngược chiều.
Nên dừng xe chặn đánh và phát hiện nhầm người.
Lúc này thì nhóm của Tâm thấy một người.
Trong nhóm kia có cầm một vật giống súng.
Thế vậy Cao Huy Vũ dùng cây ba chĩa.
Nhọn đâm khiến một người bị thương. Lực lượng công an đã.
Truy xét và triệu tập được 11 đối tượng.
Tạm giữ một cây kiếm tự chế, 8 cây dựa.
cây ba chĩa nhọn, một lọ thủy tinh.
Chứa xăng, một bình nhựa chứa xăng.
Hai xe mô tô và nhiều tăng vật khác.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng.
Các đối tượng tội phạm hình sự, tội phạm.
Ma túy thì có hành vi tàng trữ sử dụng.
Vũ khí nóng vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Qua việc triệt xóa các băng ổ nhóm.
Tội phạm hình sự, các đường dây tội phạm.
Ma túy đều cho thấy hầu hết thì.
Các đối tượng đều có hành vi tàng trữ.
Và sử dụng các loại vũ khí nóng như.
Súng quân dụng, dao kiếm, mã tấu.
Vào mục đích phục vụ hoạt động phạm tội của mình.
Gây nhiều khó khăn cho lực lượng.
Công an khi đấu tranh triệt phá.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn.
Quản lý chặt chẽ các đối tượng.
Có biểu hiện nghi vấn, phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Phú Thọ.
Đã bắt quả tang đối tượng Thẩm Quốc Hùng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Chú thị trấn Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã thu giữ.
Tăng vật là các loại ma túy dạng thuốc lắc.
Ma túy đá và heroin.
Số ma túy này Hùng khai nhận để bản thân.
Sử dụng và bán lẻ cho các đối tượng.
Có nhu cầu.
Được cái thông tin.
Của quần chúng.
Thời gian gần đây thì đối tượng Hùng.
Có biểu hiện lại bán, tiếp tục bán ma túy thì.
Đội cũng đã lập kế hoạch và đề xuất.
Lãnh đạo phòng pc 04 cho.
Đấu tranh và sau khi mà đối tượng.
Mất cảnh giác.
Và mở cửa thì các trinh sát đã ập vào.
Bắt giữ đối tượng. Và trong.
Thu giữ tại trên.
Người đối tượng 5 gói heroin.
Gói ma túy đá.
Và một gói thuốc lắc.
Thi hành lệnh.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thẩm Quốc Hùng.
Cơ quan công an đã thu giữ hai khẩu súng.
Có chữ Made in China.
Dài khoảng 17 cm.
10 viên đạn và 12 ống thép đựng đạn.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Những khẩu súng này từ loại súng đồ chơi.
Có thân bằng kim loại Hùng mua trên mạng.
Sau đó đặt mua thêm các linh kiện.
Để chế tạo thành loại súng bắn đạn thể thao.
Có độ sát thương cao.
Hành vi của đối tượng.
Thẩm Quốc Hùng là rất nguy hiểm.
Nếu không được kịp thời đấu tranh ngăn chặn.
Cũng theo cơ quan công an.
Các đối tượng tội phạm ma túy.
Đều rất manh động và liều lĩnh.
Vì vậy chúng luôn tìm cách tàng trữ vũ khí nóng.
Nhằm mục đích chống trả lực lượng chức năng.
Khi bị phát hiện.
Cái đối tượng thì bây giờ nó trẻ hóa.
Và khi mà cái đối tượng sử dụng ma túy tổng hợp.
Thì nó có cái biểu hiện rất là manh động.
Và khi mà trong quá trình đấu tranh.
Thì cũng gây rất nhiều khó khăn.
Cho anh em trinh sát.
Được cái an toàn cho lực lượng vây bắt.
Thì cũng phải tính toán cái phương án rất là chắc chắn.
Thì mới cho triển khai đấu tranh và bắt giữ.
Diễn biến tình hình tội phạm hình sự, ma túy.
Có tàng trữ sử dụng vũ khí nóng.
Đã được lực lượng công an.
Chủ động nhận diện, nắm tình hình.
Vì vậy, trong công tác đấu tranh bóc gỡ.
Đã tính toán các phương án.
Nhằm đảm bảo an toàn cho lực lượng phá án.
và quần chúng nhân dân.
Đồng thời tổ chức điều tra truy xét tận gốc.
Các loại vũ khí này.
Để có phương án ngăn chặn, phòng ngừa.
Sau nhiều tháng bị hoãn.
Thì phiên tòa xét xử vụ án.
Bé gái 8 tuổi bị bạo hành tử vong.
Đã được tòa.

Chí Minh ấn định mở lại vào ngày 25 tháng 11 tới đây.
Trước đó, sau khi có kết luận điều tra bổ sung.
Viện kiểm sát vẫn giữ.
Nguyên quan điểm truy tố.
Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người.
Và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái, bố cháu bé về tội hành hạ người khác.
Và che giấu tội phạm.
Tại phiên xử hồi tháng 7.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh quyết định hoãn phiên xử.
Và trả hồ sơ điều tra bổ sung vụ án.
Và giám định tỷ lệ tổn thương cơ thể.
Của cháu bé.
Tuy nhiên thì phân viện khoa học hình sự.
Đã từ chối việc thực hiện giám định theo nội dung trên.